Một thông tin về giáo dục, ngày hôm qua 4 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký quyết định về việc ban hành khung kế hoạch thời gian năm học 2021-2022.
Đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định một số mốc thời gian cụ thể như sau.
Thời gian tựu trường sớm nhất vào ngày 1 tháng 9 năm 2021.
Riêng đối với lớp 1, tựu trường sớm nhất từ ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Thời gian tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng 9 năm 2021.
Kết thúc học kỳ 1 trước ngày 16 tháng 1 năm 2022.
Hoàn thành kế hoạch giáo dục học kỳ 2 trước ngày 25 tháng 5 năm 2022 và kết thúc năm học trước ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Hoàn thành tuyển sinh các lớp đầu cấp học trước ngày 31 tháng 7 năm 2022.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thi học sinh giỏi quốc gia và thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia theo hướng dẫn của Bộ.